Bắt đầu từ tháng 4 thì Viện Pháp tại Việt Nam sẽ đem đến cơ hội dành cho khán giả Việt trải nghiệm xem phim trực tuyến miễn phí và không giới hạn 12 tác phẩm điện ảnh Pháp.
Tuyển tập 12 bộ phim mang nhiều câu chuyện và màu sắc khác nhau, thể hiện sự đa dạng và phong phú của một trong những nền điện ảnh lớn thế giới.
Các bộ phim được cân nhắc lựa chọn để khán giả Việt Nam có thể trải nghiệm, giải trí cũng như khám phá văn hóa của đất nước hình lục lăng.
Khán giả sẽ được trải nghiệm miễn phí các tác phẩm điện ảnh Pháp với phụ đề tiếng Việt trên Danet, hệ thống xem phim trực tuyến VOD tại địa chỉ danet.vn với bản quyền chính thức từ ngày 1 tháng 4 đến ngày 30 tháng 4 năm 2020.